Còn vào chiều qua, sau 2 ngày xét xử, Tòa án Nhân dân huyện Thới Lai, thành phố Cần Thơ cho bị cáo Trương Châu Hữu Danh và nhóm Báo Sạch nói lời sau cùng trước khi hội đồng xét xử nghị án.
Hội đồng xét xử sẽ tuyên án vào lúc 15 h chiều ngày hôm nay.
Các bị cáo Trương Châu Hữu Danh, Nguyễn Thanh Hải 41 tuổi, Đoàn Kiên Giang 36 tuổi, Nguyễn Phước Trung Bảo 39 tuổi, Lê Thế Thắng 39 tuổi.
Bị xét xử về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền và lợi ích hợp pháp của các tổ chức cá nhân.
Theo cáo trạng, nhóm này đã lợi dụng các quyền tự do ngôn luận, tự do báo chí để viết, đăng bài, video, sử dụng thông tin chưa kiểm chứng, không đúng sự thật, tiêu cực, một chiều để đăng tải phát tán công khai trên Facebook và YouTube.
Hành vi của các bị cáo nhằm hướng dư luận theo ý thức chủ quan, làm cho người đọc hiểu nhầm, hiểu sai sự thật, tạo điều kiện cho các phần tử xấu lợi dụng chống phá đường lối chủ trương chính sách pháp luật của Đảng, Nhà nước, gây hoang mang dư luận, làm mất ổn định về lòng tin trong nhân dân, gây.